Với lãi suất từ 300 cho đến 365% một năm, số đối tượng bị công an quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng làm rõ trong thời gian vừa qua đã hình thành những đường dây riêng biệt.
Có chung phương thức thủ đoạn cho vay tiền qua app nhằm thu hút người dân cần tiền vay nóng.
Và hệ lụy từ việc vay nặng lãi đã khiến cho rất nhiều người bị lao đao khi mà ngày ngày.
Phải lo xoay sở để có thể trả cả gốc và lãi đúng hạn, nếu không sẽ bị đe dọa khủng bố tinh thần.
Thậm chí là những hành vi vi phạm pháp luật khác cũng có thể xảy ra.
Vốn làm nghề giữ xe tại một trung tâm thương nghiệp lớn ở thành phố Đà Nẵng.
Người đàn ông này phải khó khăn lắm mới quyết định gọi điện để vay tiền nóng.
Phục vụ cho việc khôi phục kinh doanh sau mùa dịch.
Vẫn biết là lãi suất rất cao, nhưng chẳng còn cách nào khác vì việc vay này rất nhanh và có tiền ngay.
Em vay 10 triệu, lãi suất là lấy tiền lãi trước 2 triệu, lấy tiền đi thu phí 1 triệu.
Lấy tiền môi giới 500 ngàn là thực nhận.
Em chỉ được nhận 6 triệu rưỡi. Là hàng ngày em phải đóng 400 ngàn trong vòng 25 ngày là đủ 10 triệu. Là.
Lúc đó là mình có muốn vay nữa thì mình nói họ.
Cũng giống như trường hợp trên, người phụ nữ bán tạp hóa này đã phải rất chật vật để có đủ số vốn quay vòng cho việc làm ăn.
Mặc dù có được vay ngân hàng chính sách, nhưng số vốn chị cần còn thiếu nên cũng đành liên hệ với số đối tượng cho vay lãi nặng trên mạng xã hội.
Dẫu biết nếu không trả kịp hạn.
Thì hậu quả sẽ khôn lường.
Nhưng chị vẫn chấp nhận được ngày nào hay ngày nấy.
Chị biết đó chứ, nhưng mà trong cái lúc mà chị khó là chị không sáng suốt được cái việc đó.
Viện khó mà quằn quẩn rồi. Đó là chỉ.
Bây giờ chị chỉ biết là cứu lấy qua một ngày nó cái đã.
Chứ còn chị không nghĩ cái hậu quả.
Chứ còn chị nghĩ cái hậu quả là không bao giờ chị mượn.
Nắm bắt nhu cầu.
Một lượng lớn người dân cần vốn sau mùa dịch.
Để tái sản xuất kinh doanh.
Số đối tượng cho vay lãi nặng đã len lỏi.
Tìm mọi cách để người dân biết đến và liên hệ vay.
Ba đối tượng bị công an quận Hải Châu phát hiện bắt giữ thời gian qua.
Gồm Nguyễn Văn Quỳnh, quê tại thành phố Hải Phòng.
Lê Bá Hải, Nguyễn Tuấn Anh cùng quê Thanh Hóa.
Đều cầm đầu đường dây riêng biệt.
Cho vay trên 300% một năm.
Phí dịch vụ từ 3% đến 5% số tiền vay.
Nếu mà người ta chậm trả thì là mới đầu thì em cũng trong vòng 3 ngày.
Em gọi điện nhẹ nhàng.
Nếu mà 3 ngày, 3, 4 ngày mà không thấy người ta liên lạc lại thì em đến nhà tìm thôi.
Không chỉ chú trọng vào đối tượng ngoài tỉnh đến hoạt động.
Mà kể cả đối tượng nội địa là những đối tượng có biểu hiện hoạt động.
Thì sau khi mà nắm được thông tin, nắm được tình hình, kết hợp với thông tin trinh sát.
Thì lực lượng cảnh sát hình sự sẽ tiến hành nhiều cái biện pháp nghiệp vụ.
Xác minh thẩm tra, xác minh điều tra, giám sát.
Để mà thu thập tài liệu nhằm đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Đến hiện tại, các đối tượng đã cho hơn 60 người vay với tổng số tiền khoảng 760 triệu đồng.
Để hình thức cho vay lãi nặng không có khả năng vươn vòi bạch tuộc trên địa bàn.
Thì rất cần sự tỉnh táo và phối hợp của người dân.
Nhằm chặn đứng những hành vi gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Tụ tập cùng nhau sử dụng xe máy mang theo vỏ chai bia thủy tinh ném vào các phương tiện tham gia giao thông.
Ba đối tượng sinh năm 2005.
Ở huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
vừa bị công an huyện Gia Lộc khởi tố về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Các đối tượng bị khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú gồm Mai Xuân Đoàn, Nguyễn Thanh Hải và Vũ Trần Nhật Duy.
Đã đi xe máy trên quốc lộ 38B đoạn qua địa phận xã Đồng Quang, huyện Gia Lộc.
Sử dụng vỏ chai bia thủy tinh ném vào kính chắn trước gió.
Kính chắn gió trước cửa cabin xe container biển kiểm soát 15C 21728 làm kính xe bị hư hỏng.
Thiệt hại khoảng 7 triệu đồng.
Từ tháng 2 đến tháng 3, nhóm này cũng thực hiện một số vụ việc tương tự trên một số tuyến đường trên địa bàn huyện.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đang xác minh vụ hỗn chiến giữa nhóm người đi xe ô tô và nhóm đi xe máy.
Làm ba người bị trọng thương nằm gục xuống đường xảy ra vào chiều 30 tháng 4 trên đường Lý Thường Kiệt, phường Xuân An, thành phố Long Khánh.
Theo camera ghi lại, trước khi xảy ra vụ ẩu đả, một chiếc xe máy và xe ô tô.
Đối đầu nhau trên đường, xe ô tô di chuyển về phía trước đâm trúng vào chiếc xe máy đang dựng.
Lời qua tiếng lại, người đàn ông đi xe máy đã dùng tay đấm vào người đi trên xe ô tô.
Trong lúc hỗn chiến, ba người đi trên xe ô tô bị nhóm người đàn ông còn lại đánh đấm nhiều phát vào người.
Nằm bẹp giữa đường ở thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam 2 tháng.
Đối tượng Phạm Bạch Hổ trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi trộm cắp tài sản.
Khi đã liều lĩnh tháo trộm 4 bánh xe ô tô của người dân ngay trong đêm.
Hổ là nhân viên của một gara ô tô ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột. Vào rạng sáng ngày 18 tháng 4.
Đã mang theo một thanh sắt dùng để tháo ốc rồi điều khiển xe máy đi dò la trên các tuyến phố.
Tìm xe ô tô người dân để sơ hở.
Khi đến trước số nhà 229 đường Nguyễn Văn Cừ, phường Tân Lập, Hổ phát hiện chiếc xe Mazda 3.
Để trên vỉa hè không có người trông coi nên đã sử dụng dụng cụ tháo lấy bốn bánh xe.
Mang về nhà cất giấu chờ tiêu thụ.
Hổ còn khai nhận trong đêm đó đã tháo trộm một bánh xe ô tô khác nhưng bất thành.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Trong thời gian 3 ngày đối với Huỳnh Văn Điều, chú tại xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Để điều tra về hành vi giết người.
Theo hồ sơ vụ việc vào trưa ngày 2 tháng 5.
Ông Huỳnh Văn Điều sau khi nhậu ở nhà hàng xóm về nhà mở nhạc.
Đến khoảng 17 giờ, Huỳnh Văn Thanh cùng Nguyễn Hoàng Phương là hàng xóm của Điều.
đã đến nhà chửi và yêu cầu tắt nhạc.
Khi ông Điều ra sân để nói chuyện thì bị Thanh và Phương ném đá vào người.
Ông Điều đã vào nhà cầm kéo đi ra.
Trong lúc xô xát đã lấy kéo đâm nhiều nhát vào người của Thanh và Phương.
Hậu quả làm Thanh tử vong tại chỗ và Phương.
Sau khi sự việc xảy ra, Huỳnh Văn Điều đã đến cơ quan công an đầu thú.
Thưa quý vị, khác hẳn so với ngày hôm qua, ngày hai tháng 5.
Thì trong sáng ngày hôm nay, ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ.
Lưu lượng phương tiện quay trở lại thủ đô là không lớn.
Các phương tiện di chuyển thuận lợi và dễ dàng.
Ghi nhận sau của nhóm phóng viên.
Nhận trong buổi sáng ngày nghỉ lễ cuối cùng.
Các tuyến đường vành đai, cao tốc dẫn vào thủ đô Hà Nội.
Giao thông thông thoáng, các phương tiện di chuyển dễ dàng.
Ngay từ sáng sớm, lực lượng cảnh sát giao thông đã ứng trực 100% quân số.
Để phân làn, phân luồng.
Đặc biệt là tuần tra kiểm soát, kịp thời xử lý nếu có tai nạn xảy ra trên tuyến.
Tất cả các cán bộ chiến sĩ đã cũng phải trực 100%.
Bố trí trên tất cả các nút để kịp thời.
Phân luồng từ xa, ví dụ như là có thể từ điểm đầu cao tốc.
Và điểm cuối cao tốc thì có thể phân luồng ra các nút giao gần nhất.
Để giảm tải lưu lượng phương tiện tham gia giao thông trên tuyến.
Tại các bến xe cửa ngõ thủ đô, trong buổi sáng, lượng hành khách quay trở lại là không lớn.
Tuy nhiên, do là ngày cuối của kỳ nghỉ lễ.
Các bến xe cũng đã chủ động xây dựng phương án giải tỏa, tránh ủn tắc.
Phối hợp với lực lượng chức năng đảm bảo an ninh trật tự trong và ngoài bến.
Hướng dẫn hành khách cũng như các phương tiện về bến được an toàn, thuận lợi.
Chúng tôi cũng đã có những kế hoạch để triển khai.
Thứ nhất là chủ yếu là lượng khách thì trở về và đi theo những luồng xe buýt là chính.
Cho nên cái công tác chủ yếu là công tác chúng tôi bảo đảm cái an ninh trật tự.
Phân luồng cho hành khách.
Vì thế cho nên là bến xe trước khi cái dịp lễ diễn ra.
Thì chúng tôi cũng đã họp.
Với các cơ quan của liên ngành thì khi mà có những hiện tượng mà khách về đông hoặc xe về nhiều.
Chúng tôi thường xuyên liên lạc với nhau để có những cái nút thắt cởi mở cho nó phù hợp.
Để tránh những cái chuyện ùn tắc ở trên.
Theo dự kiến, đến chiều tối hôm nay, người dân vẫn tiếp tục trở về thủ đô.
Áp lực giao thông sẽ rất lớn, tập trung vào các tuyến đường vành đai.
Các tuyến trục xuyên tâm thành phố và một số tuyến xung quanh các bến xe.